Liên quan tới vụ án khai thác trái phép khoáng sản tại thành phố Lào Cai, tỉnh Lào Cai.
Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Lào Cai vừa hoàn tất cáo trạng truy tố 16 bị can trong vụ án này.
Với các tội danh rửa tiền, vi phạm quy định về nghiên cứu thăm dò khai thác tài nguyên.
Và lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Theo cáo trạng, từ năm 2012 đến năm 2015, các bị can là lãnh đạo Ủy ban nhân dân tỉnh Lào Cai.
Và một số sở ngành liên quan đã ký các văn bản giấy chứng nhận đầu tư trái quy định pháp luật.
Cho công ty trách nhiệm hữu hạn xây dựng thương mại Lilama xây dựng dự án khách sạn nhà hàng.
Tại khu đất trên, tạo điều kiện cho các bị can thuộc công ty Lilama và công ty Apatit Việt Nam.
Khai thác tiêu thụ trái phép hơn 1,5 triệu tấn quạng apatit trị giá hơn 610 tỷ đồng.
Thu lợi bất chính hơn 350 tỷ đồng.
Cáo trạng cũng làm rõ quá trình thực thi công vụ ông Nguyễn Văn Vịnh.
Cựu bí thư tỉnh ủy Lào Cai đã có nhiều chỉ đạo, ký nhiều văn bản giấy chứng nhận đầu tư trái quy định pháp luật.
Tạo điều kiện cho doanh nghiệp khai thác khoáng sản trái phép.
Hai đối tượng quốc tịch Lào đang vận chuyển trái phép 12.000 viên ma túy đã bị công an huyện Đắk Rông.
Của tỉnh Quảng Trị phối hợp với các đơn vị chức năng phát hiện bắt quả tang.
Trước đó vào ngày 12 tháng 10, tổ công tác gồm công an huyện Đắk Rông.
Trạm cảnh sát giao thông Đắc Rông thuộc phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh.
Phối hợp với lực lượng bộ đội biên phòng phát hiện bắt giữ Hồ Văn Chuôi, Hồ Văn Tơn.
Cùng sinh năm 2006, quốc tịch Lào, đang vận chuyển trái phép chất ma túy, thu giữ 12 viên ma túy tổng hợp.
Liên quan tới vụ hai tàu cá ở Quảng Nam với 93 ngư dân gặp lốc xoáy và sóng lớn đánh chìm trên vùng biển Hoàng Sa.
Đến thời điểm hiện tại, lực lượng chức năng đã cứu được 78 người và đưa thi thể của hai ngư dân trên tàu cá QNA 90129 bị chìm vào bờ.
Hiện chưa phát hiện thêm ngư dân mất tích.
Trong đêm ngày 19 tháng 10, tàu kiểm ngư 467 đã tiếp nhận 40 ngư dân và thi thể của hai ngư dân tử vong.
Dự kiến 9 giờ tàu sẽ tiếp tục tiếp nhận 38 ngư dân, sau đó sẽ di chuyển về An Hòa, Núi Thành, Quảng Nam vào trưa ngày 20 tháng 10.
Trên hiện trường vụ tai nạn hiện còn 10 phương tiện, gồm 3 tàu của Bộ Quốc phòng và 7 tàu cá của ngư dân.
Vẫn tiếp tục mở rộng khu vực tìm kiếm 13 ngư dân mất tích.
Phần cuối của bản tin nhanh 9 giờ là những thông tin về truy nã tội phạm. Cảm ơn quý vị đã dành thời gian quan tâm theo dõi.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Công an quận Cầu Giấy, Hà Nội đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Thế Thái.
Sinh năm 1996, hộ khẩu thường trú tại tổ 1, phố Hồ, thị trấn Hồ, thị xã Thuận Thành, tỉnh Bắc Ninh.
Về tội trộm cắp tài sản. Đối tượng này có sẹo chấm cách 2 cm trên trước mép trái.
Cũng phạm tội trộm cắp tài sản và phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Đông Anh, Hà Nội là đối tượng Nguyễn Đình Trường.
Sinh năm 2005, hộ khẩu thường trú tại thôn Xuân Dương, xã Kim Lũ, huyện Sóc Sơn, thành phố Hà Nội.
Và đối tượng Lăng Đình Hoàng, sinh năm 1977, hộ khẩu thường trú tại khu 9, xã Trí Tiên, huyện Thanh Ba, tỉnh Phú Thọ.
Bị công an quận Bắc Từ Liêm, Hà Nội ra quyết định truy nã cũng về tội trộm cắp tài sản.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng 69 234 5860 hoặc 69 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp.
Của lực lượng công an để bảo đảm an toàn. Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.
Liên quan tới vụ án khai thác trái phép khoáng sản tại thành phố Lào Cai, tỉnh Lào Cai.
Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Lào Cai vừa hoàn tất cáo trạng truy tố 16 bị can trong vụ án này.
Với các tội danh rửa tiền, vi phạm quy định về nghiên cứu thăm dò khai thác tài nguyên.
Và lợi dụng chức vụ và quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Theo cáo trạng, trong giai đoạn từ năm 2012 tới năm 2015, các bị can là lãnh đạo Ủy ban nhân dân tỉnh Lào Cai.
Và một số sở ngành liên quan đã ký các văn bản giấy chứng nhận đầu tư trái quy định pháp luật.
Cho công ty trách nhiệm hữu hạn xây dựng thương mại Lilama.
Xây dựng dự án khách sạn nhà hàng tại khu đất trên.
Tạo điều kiện cho các bị can thuộc công ty Lilama và công ty Apatit Việt Nam.
Khai thác tiêu thụ trái phép hơn 1,5 triệu tấn quặng apatit, trị giá hơn 610 tỷ đồng.
Thu lợi bất chính hơn 350 tỷ đồng.
Cáo trạng cũng làm rõ quá trình thực thi công vụ.
Ông Nguyễn Văn Vịnh, cựu bí thư tỉnh ủy Lào Cai đã có nhiều chỉ đạo.
Ký nhiều văn bản giấy chứng nhận đầu tư trái quy định pháp luật.
Tạo điều kiện cho doanh nghiệp khai thác khoáng sản trái phép.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tuy Phước, tỉnh Bình Định vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và lệnh bắt tạm giam nhóm đối tượng gồm Đỗ Trường Huy, Nguyễn Thái Thiên và Trần Quốc Cường.
Cùng chú tại huyện Tuy Phước để điều tra làm rõ về hành vi tàng trữ và mua bán trái phép chất ma túy.
Trước đó, trong quá trình tuần tra đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.
Lực lượng công an phát hiện bắt quả tang Huy và Thiên có hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Thời điểm bắt giữ, các đối tượng khai nhận mua số ma túy trên của Cường về cất giấu sử dụng.
Khám xét nơi ở của Cường, lực lượng công an tiếp tục thu giữ nhiều túi ni lông.
Bên trong có chứa ma túy loại metafetamin cùng với nhiều dụng cụ dùng để sử dụng ma túy.
Hiện cơ quan điều tra đang tiếp tục mở rộng điều tra để xử lý các đối tượng theo đúng quy định của pháp luật.
Phòng An ninh điều tra Công an tỉnh Điện Biên vừa vận động đầu thú và di lý thành công một đối tượng.
Có lệnh truy nã về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản từ thành phố Hồ Chí Minh về Điện Biên. Cà Văn Ngân.
Sinh năm 1990, chú huyện Tuần Giáo, tỉnh Điện Biên, là đối tượng có lệnh truy nã của cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Điện Biên về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo tài liệu của cơ quan công an, Ngân đã làm giả một số loại giấy tờ để cầm cố vay mượn nhiều người với tổng số tiền 130 triệu đồng.
Và bỏ trốn khỏi nơi cư trú từ tháng 9 năm 2016 đến nay.
Quá trình lẩn trốn, Ngân đã liên tục di chuyển qua.
Nhiều địa bàn khác nhau, làm rất nhiều công việc nhằm trốn tránh sự phát hiện của cơ quan chức năng.
Cán bộ chiến sĩ phòng an ninh điều tra đã trực tiếp nhiều lần đến tận gia đình kiên trì vận động thuyết phục.
Để gia đình tác động tư tưởng tâm lý, kêu gọi đối tượng ra đầu thú.
Năm đối tượng có hành vi đánh bạc vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Ân Thi, tỉnh Hưng Yên ra quyết định khởi tố.
Ngày 10 tháng 10, lực lượng công an phát hiện bắt quả tang tại tầng 2 của gia đình Hoàng Thị Hiền.
Ở xã Xuân Trúc, huyện Ân Thi có bốn đối tượng đang có hành vi đánh bạc bằng hình thức ba cây.
Gồm Lê Văn Thuận, Nguyễn Văn Thương, Bùi Đắc Phúc và Phạm Văn Chất.
Đối tượng Hiền là đồng phạm cho nhờ địa điểm và cung cấp bộ bài để các đối tượng tham gia đánh bạc.
Tại đây lực lượng công an thu giữ gần 45 triệu đồng trên chiếu bạc và trong người các đối tượng và nhiều vật chứng liên quan.
Nhân kỷ niệm 93 năm ngày thành lập Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam và 13 năm Ngày Phụ nữ Việt Nam.
Trường Cao đẳng An ninh Nhân dân 1 đã tổ chức tọa đàm khoa học đổi mới nâng cao chất lượng hiệu quả công tác hội.
Và phong trào phụ nữ, góp phần triển khai thực hiện chương trình hành động số 188 về thực hiện nghị quyết số 12 của Bộ Chính trị.
Trong Đảng bộ Trường Cao đẳng An ninh Nhân dân 1 giai đoạn hiện nay.
Tọa đàm nhằm nâng cao nhận thức cho cán bộ hội viên hội phụ nữ về sự cần thiết, ý nghĩa và vai trò của phụ nữ.
Trong quản lý và giảng dạy tại các trường Công an Nhân dân.
Tại buổi tọa đàm, các ý kiến tham luận đã tập trung vào 5 nhóm nhiệm vụ cơ bản.
Ngoài những tham luận của các giảng viên, còn có sự tham gia của đại diện Hội Phụ nữ Cục Truyền thông Công an Nhân dân, Sư đoàn 971.
Buổi tọa đàm không chỉ là cơ hội gặp gỡ mà còn là dịp các nữ cán bộ chiến sĩ đóng góp ý kiến.
Nâng cao vai trò của phụ nữ và xây dựng phong trào hội trong Công an Nhân dân nói chung.
và trường Cao đẳng An ninh Nhân dân I nói riêng ngày càng vững mạnh.
Xứng đáng với 8 chữ vàng mà Chủ tịch Hồ Chí Minh đã trao tặng.
Thưa quý vị, hội diễn nghệ thuật chuyên nghiệp về đề tài Quốc phòng toàn dân năm 2000.
Với chủ đề Vang mãi khúc quân hành do Tổng cục Chính trị Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Phối hợp với Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch, Bộ Công an và các hội chuyên ngành văn học nghệ thuật trung ương tổ chức.
Đã diễn ra tại nhà hát quân đội.
Bộ Công an có hai đơn vị tham gia và họ đã có buổi biểu diễn thành công, để lại nhiều ấn tượng đẹp trong lòng khán giả.
Đây là lần đầu tiên các nghệ sĩ chiến sĩ của đoàn nghi lễ Công an Nhân dân tham gia một hội diễn nghệ thuật chuyên nghiệp.
Thành công, mới mẻ, nhiều bất ngờ là nhận định chung của nhiều người xem.
Nhất là những người trong giới chuyên môn.
Từng có nhiều dịp gắn bó với các hoạt động văn hóa văn nghệ trong lực lượng công an nhân dân nói chung, đoàn nghi lễ công an nhân dân nói riêng.
Cái áp lực lần này đấy là nó vừa kỹ thuật, nó vừa hay mà nó vừa mang ý nghĩa.
Để góp phần vào đấy là để quảng bá và tôn vinh lực lượng công an nhân dân.
Lần này là mọi người cho tôi thấy một cái hơi thở mới.
Và thực sự là hình ảnh của người chiến sĩ công an nhân dân càng ngày càng được gắn liền.
Và càng được mở rộng ra để cho mọi người thấy là chúng ta không phải riêng về làm.
Chúng ta cũng là những người nghệ sĩ, những người chiến sĩ nghệ sĩ.
Khi đã đi thi thì mình phải rèn giũa từng câu nhạc, từng lời ca, từng điệu múa làm sao đảm bảo nó mang tính nghệ thuật.
Và đây là nghệ thuật chuyên nghiệp.
Qua hội diễn lần này thì đã cho các đồng chí nhạc công, diễn viên được giao lưu học hỏi.
Và được trao đổi kinh nghiệm.
Đối với các đồng nghiệp của các đoàn văn công quân đội.
Đây là một cơ hội để các đồng chí nâng cao trình độ chuyên môn của mình trong công tác biểu diễn.
Đặc biệt là sắp tới hoặc trong những cái chương trình khác thì đơn vị qua kinh nghiệm đấy.
Thì đơn vị sẽ biểu diễn phục vụ cán bộ chiến sĩ cũng như quần chúng nhân dân được tốt hơn.
Hội diễn nghệ thuật chuyên nghiệp về đề tài quốc phòng toàn dân năm 2023 với chủ đề Vang mãi khúc quân hành.
Là sự kiện do Bộ Quốc phòng tổ chức.
Diễn ra từ ngày 9 đến ngày 21 tháng 10 tại nhà hát Quân đội.
Sự kiện đã thu hút 22 đoàn thuộc 19 đơn vị nghệ thuật chuyên nghiệp ở trong và ngoài lực lượng vũ trang.
Lực lượng Công an Nhân dân có hai đơn vị tham gia là Đoàn nghi lễ Công an Nhân dân thuộc Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động.
Với chương trình ca mối nhạc chủ đề Tự hào người chiến sĩ Công an Nhân dân Việt Nam.
Nhà hát kịch Công an Nhân dân thuộc Cục Công tác Đảng và Công tác Chính trị dự thi với vở diễn Đường về miền nhớ.
Sau khi tôi xem tác phẩm Đường về miền nhớ này, tôi cảm thấy được giá trị nhân văn của con người Việt Nam.
Qua các thời kỳ, người dân luôn luôn gắn bó với là người lính.
Dù là một người lính bị mất trí nhớ nhưng nhờ nhiều sự giúp đỡ.
Dựa từ chủ nhà, hàng xóm và những người xung quanh để khiến cho người lính có thể lấy lại trí nhớ và tìm được ngôi nhà của mình.
Với sự chuẩn bị công phu, chú đáo của các đơn vị.

Tinh thần làm việc nghiêm túc, trách nhiệm cao, sự công tâm khách quan của ban tổ chức và hội đồng nghệ thuật.
Hội diễn Vang mãi khúc quân hành sẽ mang đến nhiều cơ hội để nghệ sĩ được nâng cao trình độ biểu diễn.
Phục vụ tốt hơn, đáp ứng được nhu cầu thưởng thức nghệ thuật ngày càng cao của cán bộ chiến sĩ và nhân dân.
Thưa quý vị, trong 9 tháng đầu.
Năm số học sinh sinh viên thương vong do tai nạn giao thông rất lớn, lên đến gần 1.000 người.
Tại hội nghị sơ kết công tác bảo đảm trật tự an toàn giao thông trong 9 tháng.
Triển khai nhiệm vụ quý 4 năm 2023 của Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia vừa diễn ra tại Hà Nội.
Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải Nguyễn Văn Thắng, Phó Chủ tịch Thường trực Ủy ban.
Đề nghị ra soát lại các quy định để bổ sung điều chỉnh nhằm giảm thiểu tình trạng tai nạn giao thông đối với học sinh sinh viên.
Trong chương trình Vấn đề Chính sách sáng ngày hôm nay, chúng tôi sẽ có cuộc trao đổi với Thượng tá Phạm Việt Công.
Phó Chánh Văn phòng Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia để bàn rõ hơn về câu chuyện này.
Chỉ đạo tại hội nghị sơ kết công tác bảo đảm trật tự an toàn giao thông 9 tháng đầu năm.
Bộ trưởng Giao thông Vận tải Nguyễn Văn Thắng đề nghị các địa phương tăng cường tuyên truyền và xử lý nghiêm.
Với hành vi giao xe cho trẻ chưa đủ tuổi, chưa có giấy phép lái xe.
Có hình thức xử lý phù hợp với hành vi vi phạm trật tự an toàn giao thông của học sinh.
Bộ Giáo dục và Đào tạo tổ chức tốt chương trình tặng mũ bảo hiểm cho toàn bộ học sinh lớp 1 trên toàn quốc.
Coi đây là một nhiệm vụ trọng tâm trong giáo dục văn hóa giao thông cho thế hệ trẻ.
Và là một cuộc vận động lớn trong việc nâng cao tỷ lệ đội mũ bảo hiểm cho trẻ em.
Ủy ban An toàn giao thông quốc gia tham mưu cho Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ.
Chủ tịch Ủy ban ban hành hướng dẫn bảo đảm trật tự an toàn giao thông để các bộ ngành địa phương chủ động thực hiện.
Ủy ban tổ chức cuộc họp chuyên sâu về tình trạng hành vi thiếu niên chưa đủ tuổi điều khiển xe mô tô gây tai nạn giao thông.
Cần hành động ngay để bảo vệ sự an toàn của trẻ.
Vâng, đầu tiên thì xin được cảm ơn đồng chí đã dành thời gian cho chương trình của truyền hình Công an Nhân dân.
Theo số liệu thống kê mà chúng ta có được thì trong 9 tháng đầu năm.
Đã có hơn 300 em học sinh tử vong do tai nạn giao thông.
Vậy thì đồng chí có thể cho biết là những cái nguyên nhân nào dẫn đến tình trạng mất an toàn giao thông như hiện nay ạ?
Qua quá trình chúng ta tổng kết đánh giá cái số lượng về tai nạn giao thông.
Thì thấy là cái nguy cơ xảy ra tai nạn giao thông da cam rất cao.
Và trong đó thì đã có nhiều vụ liên quan đến các em mà không thực hiện không đúng quy định về cái điều khiển phương tiện.
Mà không được, một là không đảm bảo về bằng lái và kỹ năng điều khiển phương tiện.
Thì tôi nghĩ là cái việc.
Mà chúng ta đưa vấn đề này lên để chúng ta bàn là vấn đề rất quan trọng.
Và cái này thì cần phải sự phối hợp tích cực của gia đình.
Cũng như các cơ quan chức năng từ trường học đến chính quyền cơ sở.
Và các nước chức năng để chúng ta có những cái kiểm soát để đảm bảo làm sao được.
Khi đưa phương tiện ra ngoài lưu thông thì phải đảm bảo yêu cầu theo đúng quy định của pháp luật.
Và cái người điều khiển đó phải có đủ tuổi theo quy định.
Và đặc biệt là phải có đủ kỹ năng điều khiển phương tiện, bằng lái và chấp hành nghiêm pháp luật về giao thông.
Thì nó sẽ tạo ra một.
Cái môi trường giao thông an toàn hơn.
Vâng thưa đồng chí, rõ ràng như đồng chí vừa nói.
Thì hiện nay cái tình trạng trẻ vi phạm an toàn giao thông đang có xu hướng gia tăng.
Vậy thì đồng chí có thể cho biết mức xử phạt của chúng ta đối với những cái trường hợp.
Mà trẻ vi phạm an toàn giao thông hiện nay là như thế nào?
Có phải chăng cái phương pháp xử lý của chúng ta hiện nay đang còn quá nhẹ ạ?
Trẻ em thì là một trong những đối tượng mà chúng ta cần quan tâm, giáo dục và định hướng.
Do vậy thì theo quy định pháp luật hiện nay thì.
Đối với các trẻ em từ 14 đến dưới 16 tuổi thì chúng ta không áp dụng xử phạt bằng tiền.
Mà ta sẽ sử dụng bằng hình thức cảnh cáo.
Và đối với trường hợp mà từ 16 tuổi đến dưới 18.
Tuổi chúng ta khi vi phạm giao thông thì chúng ta sẽ xử phạt là.
Có thể áp dụng bằng tiền nhưng mà bằng 1/2 so với bình thường.
Đây cũng là một cái quy định để chúng ta.
Đối với trẻ em, chúng ta phải là một lứa tuổi chúng ta phải định hướng.
Tuyên truyền, vận động và chúng ta có nhiều điều kiện khác.
Chúng ta ngăn ngừa từ xa.
Tuy nhiên thì trong những trường hợp này thì ngoài cái xử phạt đối với các cháu ra.
Thì chúng ta sẽ áp dụng trường hợp xử phạt đối với các bố mẹ hoặc người bảo hộ.
Mà giao xe cho các cháu sử dụng không đúng quy định.
Vâng, câu hỏi cuối mà chúng tôi muốn được gửi đến đồng chí.
Đó là để giảm thiểu tình trạng tai nạn giao thông.
Cũng như là tình trạng vi phạm luật an toàn giao thông đường bộ.
Theo đồng chí, chúng ta sẽ cần phải thực hiện những cái phương pháp nào?
Thứ nhất thì theo tôi thì chúng ta phải tăng cường công tác tuyên truyền.
Ở đây tuyên truyền chúng ta sẽ có nhiều giải pháp.
Chúng ta sẽ tuyên truyền theo từng theo lứa tuổi, đối tượng.
Và cái tuyên truyền này thực chất nó phải đi vào thực chất.
Nó phải đi vào trong trường học, vào khu dân cư và gia đình.
Để các cháu nắm được các quy định pháp luật hiện hành về giao thông.
Thứ nhất là không được sử dụng các phương tiện mà không theo cho phép.
Cái thứ hai, trong lứa tuổi được phép sử dụng thì chúng ta phải nghiên cứu.
Để thực hiện nghiêm các quy định khi lưu thông trên đường đối với trường hợp mà được phép.
Cái thứ hai nữa là đối với.
Gia đình và trường học.
Thì tôi nghĩ cái này thì các bậc phụ huynh như nói ban đầu là phải xác định.
Một cái quy định pháp luật hiện nay.
Và đặc biệt là đây là khi giao xe cho các cháu đủ điều kiện.
Thì một nguồn nguy hiểm rất lớn mà ảnh hưởng trực tiếp đến tính mạng các cháu.
Chúng ta phải thực hiện nghiêm cái việc không cho phép các cái.
Khi mà không đủ điều kiện thì sử dụng các phương tiện đó.
Cái thứ ba là nhà trường.
Tôi nghĩ là nhà trường là một cái môi trường rất quan trọng.
Chúng ta bên cạnh tuyên truyền vận động.
Thì chúng ta phải.
Có trách nhiệm để giám sát các cháu trong quá trình thực thi.
Thực hiện các quy định đến trường.
Từ nhà đến trường, về nhà, trường về nhà.
Và phải có những kiểm soát cùng với gia đình, cơ quan chức năng.
Để thực hiện nghiêm cái việc không sử dụng các phương tiện mà không được phép.
Cái vấn đề thứ ba nữa là liên quan đến các cơ quan chức năng.
Thì tới ở đây thì có chức năng có chính quyền cơ sở.
Từ các cấp chính quyền ở tổ dân phố.
Đến lực lượng thực thi pháp luật.
Từ cơ sở thì chúng ta có những biện pháp.
Tuyên truyền giáo dục.
Và đối với trường hợp mà khi vi phạm.
Thì chúng ta cũng cần có những giải pháp.
Để chúng ta xử lý các trường hợp vi phạm.
Một cách quyết liệt.
Và từ đó thì cũng tạo được cái hiệu ứng.
Để cho gia đình các cháu.
Cũng như là trường học cũng có những cái biện pháp chặt chẽ.
Từ đó thì tôi nghĩ nó cũng cần có được cái giải pháp.
Để chúng ta hạn chế tối đa cái việc.
Phòng ngừa được cái tai nạn giao thông đối với các cháu.
Rất cảm ơn những chia sẻ của đồng chí.
Trong chương trình ngày hôm nay.
Việc điều chỉnh lương tối thiểu vùng.
Sẽ không thể áp dụng từ ngày 1 tháng 1 năm 2024.
Một trong những nội dung sẽ có trong cụm chính sách sáng nay.
Hội đồng Tiền lương Quốc gia dự kiến sẽ bàn bạc về thời điểm.
Và mức tăng lương tối thiểu vùng năm 2024 vào cuối quý tư.
Cuộc họp sẽ diễn ra vào khoảng cuối tháng 11, đầu tháng 12.
Sau đó, Hội đồng Tiền lương Quốc gia.
Mới đưa ra khuyến nghị trình chính phủ.
Sau khi Chính phủ thông qua phương án.
Dựa theo khuyến nghị của Hội đồng Tiền lương Quốc gia.
Sẽ cụ thể hóa bằng các văn bản quy phạm pháp luật.
Nên chắc chắn không kịp điều chỉnh lương tối thiểu.
Vào ngày 1 tháng 1 năm 2024.
Liên quan đến nghỉ Tết Nguyên đán.
Vụ pháp chế Bộ Lao động Thương binh và Xã hội cho biết.
Bộ đã lấy xong ý kiến về phương án nghỉ Tết Nguyên đán.
Đến nay 16 đơn vị bộ ngành đa số đồng tình với phương án 1.
Tức là nghỉ từ ngày 29 tháng Chạp.
Bộ sẽ trình Thủ tướng phương án nghỉ 2 ngày trước và 3 ngày sau Tết.
Theo phương án này, dịp Tết Nguyên đán năm nay.
Công chức viên chức sẽ được nghỉ 7 ngày.
Từ thứ năm ngày 8 tháng 2 năm 2024.
Đến hết thứ Tư ngày 14 tháng 2 năm 2024.
Tức là ngày 29 tháng Chạp năm Quý Mão.
Đến hết ngày mùng 5 tháng Giêng năm Giáp Thìn.
Phương án này được đánh giá đảm bảo hài hòa thời gian nghỉ trước và sau Tết.
Sau hơn một năm áp dụng thu phí không dừng trên các tuyến cao tốc.
Tỷ lệ phương tiện dán thẻ và nộp tiền.
và tài khoản đạt khoảng chín mươi sáu
Hiện Bộ Giao thông Vận tải yêu cầu các đơn vị.
Chuẩn bị cho giai đoạn 2 và giai đoạn 3 của đề án.
Là thu phí mở, bỏ barrier tại các trạm thu phí.
Để thực hiện điều này, việc trước tiên là.
Cần điều chỉnh lại phần mềm và hệ thống thiết bị.
Bởi khi bỏ barrier tại các trạm thu phí.
Tốc độ xe chạy sẽ tăng lên, nhất là trên cao tốc.
Việc bỏ barrier cũng cần phải có quy định.
Cho phép chủ phương tiện trả phí sau.
Đồng thời cần có chế tài xử lý.
Với những trường hợp chủ phương tiện chây ì trong việc trả phí. Mời quý vị đến với mục điểm báo với những nội dung nổi bật.
Thưa quý vị, Kiểm toán nhà nước dự kiến sẽ thực hiện 21 cuộc kiểm toán dự án đầu tư xây dựng, trong đó có nhiều dự án lớn quan trọng được dư luận quan.
Tâm và thuộc chương trình giám sát của Quốc hội. Thông tin này chi tiết trên báo Công an Nhân dân. Trong năm 2024, Kiểm toán Nhà nước dự kiến sẽ thực hiện 21 cuộc kiểm toán dự án đầu tư xây dựng.
Trong đó có nhiều dự án lớn quan trọng được dư luận quan tâm.
Và thuộc chương trình giám sát của Quốc hội.
Đối với lĩnh vực chuyên đề kiểm toán.
Nhà nước dự kiến kiểm toán 25 chuyên đề.
Ngoài ra, Kiểm toán nhà nước cũng dự kiến lựa chọn.
Các chủ đề kiểm toán gắn với chức năng quản lý nhà nước.
Lĩnh vực chuyên ngành của các bộ, cơ quan trung.

Trình đề án phát triển kinh tế xã hội tại địa phương.
Những vấn đề được quan tâm tại địa phương.
Phục vụ Hội đồng nhân dân giám sát.
Quyết định các vấn đề quan trọng của địa phương.
Hàng triệu thiết bị giám sát hành trình hay được gọi là hộp đen.
Và sau đó là camera giám sát được yêu cầu lắp đặt trên xe kinh doanh vận tải.
Những công cụ này được ca ngợi là sẽ giúp nâng tầm công tác quản lý.
Giám sát cũng như xử phạt trong hoạt động kinh doanh vận tải.
Sự thật là khi có cả hai công cụ trên.
Thì xe khách vi phạm vẫn tràn lan.
Tai nạn xảy ra vẫn nhan nhản.
Phản ánh này trên báo Kinh tế và Đô thị.
Theo dữ liệu giám sát hành trình từ Cục Đường bộ Việt Nam.
Hàng loạt xe khách của các doanh nghiệp vận tải.
Vi phạm các lỗi chạy quá tốc độ với tần suất dày đặc.
Điều này cho thấy hoạt động của các hộp đen.
Cũng như camera giám sát được lắp đặt trên các xe kinh doanh vận tải.
Là tương đối hiệu quả.
Tuy nhiên đến nay, mục tiêu xử lý nạn xe dù bến cóc.
Cũng như xử lý vi phạm trên đường của các phương tiện vận tải.
Vẫn chưa thể thành hiện thực như kỳ vọng.
Nguyên nhân được cho là do không đủ nhân lực kiểm soát.
Ngoài ra, chế tài xử phạt còn nhẹ nên chưa đủ sức răn đe.
Và nguy cơ xảy ra tai nạn do lái xe chạy quá tốc độ.
Vẫn luôn trực chờ.
Hình ảnh về suất cơm bán chú lèo tèo.
Chỉ một miếng giò, vài miếng cá, thịt và ít cọng giá.
Tại trường trung học cơ sở Yên Nghĩa, thành phố Hà Nội.
Đang khiến cho nhiều phụ huynh bức xúc.
Những sự việc liên quan đến bữa ăn của học sinh.
Xảy ra gần đây càng khiến cho nhiều người lo ngại.
Về chất lượng bữa ăn bán trú ở trường học.
Phản ánh này trên báo Lao động.
Phụ huynh có con học ở trường trung học cơ sở Yên Nghĩa.
Phản ánh suất ăn ở trường của con có giá 32.000 đồng.
Nhưng thức ăn chỉ vài món lèo tèo không đủ no.
Bên cạnh vấn đề về dinh dưỡng.
Việc đảm bảo an toàn thực phẩm trong các bữa ăn bán trú.
Cũng được phụ huynh đặc biệt quan tâm.
Nhất là trong bối cảnh xảy ra nhiều vụ ngộ độc thực phẩm.
Trong trường học thời gian qua.
Các chuyên gia cho rằng việc đảm bảo an toàn.
Tại các bếp ăn trường học không chỉ là việc của cơ quan chức năng.
Mà trực tiếp là của các giáo viên, phụ huynh và cả học sinh.
Cần phải giám sát chặt chẽ hàng ngày.
Phụ huynh học sinh cần tăng cường giám sát chuỗi thực phẩm.
Quy trình chế biến bữa ăn bán chú.
Bởi đây là quyền lợi giúp đảm bảo an toàn cho con.
Và ngày qua trên mạng xã hội lan truyền nhiều thông tin.
Về một số nội dung được cho là.
Ngữ liệu trong sách giáo khoa như là.
Giã gạo thổi cơm, bắn tung tóe, bạn An dũng cảm.
Bé sách đỡ mẹ hay vẽ gì khó.
Kèm theo những bình luận rất tiêu cực.
Bộ Giáo dục và Đào tạo vừa có thông báo khẳng định.
Đây là những nội dung không có trong sách giáo khoa hiện hành.
Đang được thực hiện tại các nhà trường.
Bộ Giáo dục và Đào tạo đã đề nghị cơ quan chức năng.
Vào cuộc điều tra nguồn gốc thông tin xuyên tạc nội dung sách giáo khoa.
Đồng thời làm rõ trách nhiệm của các cá nhân tổ chức đăng tải xuyên tạc.
Theo tìm hiểu thì những ngữ liệu nói trên.
Nằm ở một số cuốn sách truyện của các nhà xuất bản khác nhau.
Nhưng không phải là sách giáo khoa hiện hành.